Giá trị chân lý. Điều gì mang lại lợi ích cho nhân dân, đáp ứng được yêu cầu của nhân dân sẽ thuyết phục được nhân dân. Đây sẽ mãi là cội nguồn sức mạnh của bất cứ thời đại nào. Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt đoàn đại biểu Ban liên lạc cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ân cần gửi lời thăm hỏi.
Tới các đồng chí cán bộ công an trực tiếp chi viện cho chiến trường miền Nam.
Nhấn mạnh nhiều đồng chí đã hy sinh xương máu, đóng góp cho cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Thủ tướng đánh giá cao tinh thần cách mạng tiến công không ngừng, đúng bản chất của Công an Nhân dân.
Một ý chí quyết tâm, đó là tấm gương quý của lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan báo chí cần nêu bật, tuyên truyền mạnh mẽ hơn nữa về những tấm gương này.
Để lớp trẻ hiểu rõ hơn về sự nghiệp cách mạng dân tộc.
Thủ tướng nêu rõ, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhận, trân trọng và tri ân những đóng góp đó.
Ở chiến trường miền Nam, một chiến trường ác liệt nhất.
Thủ tướng đề nghị công an các địa phương cần luôn có các hoạt động tri ân.
Các đồng chí cán bộ công an chi viện cho chiến trường miền Nam.
Những thành tích của các đồng chí mãi mãi tự hào đóng góp vào trang sử vẻ vang của dân tộc.
Về thành quả cách mạng đất nước, Thủ tướng nêu rõ đất nước đã vượt qua là nước nghèo.
Sau 30 năm đổi mới, chúng ta đã có sự thay đổi đáng mừng, vươn lên phát triển mạnh mẽ.
Với nhiều thành tựu to lớn trong việc phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng cũng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn luôn quan tâm các gia đình chính sách.
Có công với cách mạng, luôn tri ân các gia đình thương binh, liệt sĩ.
Đã hy sinh xương máu vì độc lập, tự do của dân tộc.
Không chỉ lo phát triển kinh tế mà quan tâm cả lĩnh vực an sinh xã hội.
Để người dân ngày càng tin vào chủ trương, chính sách của Đảng, của nhà nước. Thưa quý vị, chiều nay ngày 19 tháng 8 tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ trì cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Bảo vệ Cách.
ngày hôm nay mười chín tháng tám đến hết hai mươi bốn giờ ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tổ chức lễ trao giải cuộc thi trực tuyến Thanh niên với Đảng năm 2019. Tiếp theo chương trình, khẩn trương xây dựng khu tái định cư cho người dân bản Sa Ná. Nắng hạn lâu ngày gây thiệt hại nhiều diện tích cây trồng tại huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk. Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ ngày hôm nay 19 tháng 8 đến hết 24 giờ ngày 31 tháng 12 năm 2019, Cổng Thông tin Điện tử Nhân đạo Quốc gia 1400 mở hệ thống để đón nhận đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Cho việc thực hiện công tác giảm nghèo bền vững.
Hoạt động này nhằm góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững của quốc gia.
Và hướng tới Ngày Quốc tế chống đói nghèo và cũng là ngày vì người nghèo ở Việt Nam 17 tháng 10.
Cụ thể, mỗi tin nhắn ủng hộ đóng góp vì người nghèo theo.
Pháp VNNN gửi 1408, trong đó N là số lần ủng hộ, mỗi lần có giá trị 20.000 đồng.
Giới hạn của n là từ 1 đến 100.
Số tiền đóng góp của nhân dân thông qua đợt vận động nhắn tin ủng hộ này.
Sẽ được sử dụng để góp phần thực hiện công tác giảm nghèo.
Đặc biệt là đối với các hộ nghèo ở các địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Hộ nghèo thuộc đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trong các năm từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Thông qua các đợt vận động.
Đóng góp qua tin nhắn vì người nghèo.
Cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia 1400 đã nhận được ủng hộ.
Của các chủ thuê bao di động số tiền là hơn 13,8 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ vừa cho biết.
Do ảnh hưởng thời tiết cực đoan, mưa lớn kèm theo lốc xoáy làm sập tốc mái nhà.
Và sạt lở gây hậu quả nặng nề cho người dân.
Ước tính tổng thiệt hại tài sản do thiên tai lên tới trên 17 tỷ đồng.
Từ đầu mùa mưa đến nay, trên địa bàn thành phố Cần Thơ xảy ra 28 đợt lốc xoáy.
Làm sập 31 căn nhà, tốc mái 215 căn và làm hai người bị thương.
Ước thiệt hại tài sản khoảng 3 tỷ đồng.
Xảy ra 23 điểm sạt lở làm sạt hoàn toàn 9 căn nhà, 24 căn nhà bị ảnh hưởng.
Tổng chiều dài ảnh hưởng do sạt lở là 577 m.
Ước thiệt hại là hơn 14 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các sở ban ngành thành phố, Ủy ban nhân dân và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Các quận huyện thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng trong ứng phó.
Nhờ đó công tác khắc phục thiệt hại được khẩn trương thực hiện, đạt kết quả cao, góp phần ổn định đời sống nhân dân.
Thưa quý vị, sau trận lũ gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản đầu tháng 8, những ngày vừa qua.
Huyện vùng cao biên giới Quan Sơn và các đơn vị liên quan của tỉnh Thanh Hóa.
Đang tập trung xây dựng khu tái định cư cho bản Sa Ná, xã Na Mèo để người dân sớm có nơi ở mới.
Ổn định cuộc sống và quay trở lại sản xuất.
Địa điểm để xây dựng khu tái định cư nằm cách vị trí cũ khoảng 1 km.
Đây vốn là khu đất rừng sản xuất với diện tích rộng 52.000 m hai.
Hiện huyện Quan Sơn đang đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình như xây dựng cầu tạm qua sông Luồng.
Làm đường tạm để vận chuyển máy móc vào săn lấp mặt bằng khu tái định cư.
Vận chuyển vật liệu vào khu tái định cư để xây dựng khu lớp học mầm non, tiểu học phân lô, bàn giao đất ở cho người dân.
Các nhà thầu đang tập trung phương tiện thi công ngày đêm.
Dự kiến cuối tháng 8 này sẽ san lấp xong mặt bằng để xây dựng các công trình cho khu tái định cư.
Như đã đưa tin, trận lũ quét sáng mùng 3 tháng 8 làm hàng chục ngôi nhà tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo bị sập cuốn trôi, hư hỏng nặng.
10 người dân của bản bị chết và mất tích.
Tỉnh Nghệ An vừa tổ chức diễn tập phương án chữa cháy tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu.
Đây là nơi neo đậu của rất nhiều tàu thuyền, là nơi tập trung buôn bán các loại thủy hải sản.
Và cũng là nơi cung cấp đầy đủ các loại nhu yếu phẩm phục vụ cho tàu thuyền các địa phương trong khu vực ra khơi.
Việc diễn tập nhằm đánh giá năng lực chỉ huy, phương án điều hành về chiến thuật chữa cháy.
Phối hợp và tác chiến của nhiều lực lượng, đảm bảo sát với yêu cầu của thực tiễn.
Qua đó rà soát điều chỉnh kịp thời những bất cập tồn tại về cơ chế chính sách.
Góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước trong công tác phòng cháy chữa cháy cũng như cứu nạn cứu hộ. Thưa quý
Đồn biên phòng Nhật Lệ thuộc Bộ đội Biên phòng Quảng Bình vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Bảo Ninh.
Thành phố Đồng Hới tổ chức tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về biển đảo cho các cán bộ nhân dân.
Và các chủ tàu cá, thuyền trưởng, ngư dân.
Tại buổi tuyên truyền, bà con ngư dân và các chủ tàu thuyền trưởng đã được nghe những nội dung cơ bản.
Về chủ quyền biển đảo, vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ, luật biển Việt Nam, Hiệp định luật pháp quốc tế về biển.
Luật giao thông đường thủy, luật thủy sản.
Cùng với tuyên truyền, đồn biên phòng Nhật Lệ đã kết hợp phát tờ rơi, chiếu phim phóng sự với nhiều nội dung thiết thực.
Giúp cho cán bộ ngư dân hiểu biết về biển đảo Việt Nam, qua đó thực hiện đúng các quy định của pháp luật trong hoạt động nghề cá.
Cũng trong buổi tuyên truyền, chỉ huy đồn biên phòng Nhật Lệ đã tổ chức cho các chủ tàu ký cam kết thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tổ chức phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Từ đó luôn sát cánh cùng bộ đội biên phòng bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới vùng biển.
Tình trạng hạn hán kéo dài tại huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắc đã khiến hàng nghìn diện tích cây trồng bị thiệt hại.
Gây không ít khó khăn cho sản xuất nông nghiệp và đời sống của nhân dân.
Cánh đồng này đã nhiều tháng nay không nhận được một giọt mưa nào.
Mặt ruộng phơi nắng nứt nẻ, lúa bỗng hóa thành rơm khô.
Bà con tại huyện Mờ Rắc thì không thể tìm cho mình được nguồn nước cứu lúa.
Mà có tìm được bây giờ cũng không thể biến những cánh đồng rơm như thế này trở lại là lúa được nữa. Mấy năm nay thì thực sự nó cũng hạn hán nhưng mà không hạn hán bằng cái năm nay. Năm nay là hạn hán mà trắng 100% luôn á. Cánh đồng lúa này thì giờ nếu 10 ngày nữa mà không có nước thì chắc héo hết trơn luôn, không còn cái gì để thu hoạch nữa rồi. Cháy sạch trơn luôn đấy chứ không phải. Chứ còn đến bây giờ nó không mưa này.
Do đặc thù địa hình khiến khí hậu tại tỉnh Đắk Lắk có diễn biến phức tạp.
Là đã bị cháy như thế này. Còn khoảng hiện nay đang bơm cứu khoảng trên 500 h.
Thế thì mục đích của chúng tôi là bây giờ làm sao để mà bơm chống hạn phục vụ cho.
Giúp cho bà con thoát khỏi những cái khó khăn về cái đời sống an ninh lương thực.
Ngoài đặc thù về vùng khí hậu, có thể thấy biến đổi khí hậu đã và đang làm đời sống sản xuất.
Của huyện Mờ Rắc bị ảnh hưởng nghiêm trọng theo thời gian.
Chính quyền địa phương cần hỗ trợ người dân tìm cách thoát nạn.
Bên cạnh đó, cần tư vấn hướng dẫn cho bà con chuyển đổi cơ cấu cây trồng để bảo đảm cuộc sống.
Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hải Phòng, ban lãnh đạo mới của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Cai Giang Việt Nam đã ra mắt hàng nghìn công nhân của công ty.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Kaiyang Việt Nam sẽ hoạt động trở lại từ ngày 20 tháng 8.
Và được biết là công ty này vừa được công ty trách nhiệm hữu hạn HNS.
Một trong những đối tác và cũng là chủ đầu tư của Kaiyang Việt Nam tiếp nhận lại.
tại buổi làm việc lãnh đạo công ty cho biết sẽ nỗ lực hết sức

công ty trách nhiệm hữu hạn cai giang việt nam sẽ trả năm mươi lương tháng bảy cho công nhân trong tuần này
Và trả nốt một nửa còn lại trong tuần tới.
Trước đó vào sáng sớm 12 tháng 8, hơn 2.000 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Kayang.
Tới doanh nghiệp số 196 đường Hoàng Quốc Việt, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng làm việc.
Bất ngờ phát hiện toàn bộ nhà xưởng đóng chặt.
Chủ doanh nghiệp cùng đội ngũ quản lý người Đài Loan đã rời đi.
Khi đó, công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang còn nợ lương của hơn 2.200 công nhân.
với số tiền hơn 21 tỷ đồng, nợ tiền bảo hiểm xã hội từ tháng 4 năm 2019 với số tiền khoảng 9 tỷ đồng.
Ngoài ra, doanh nghiệp này còn nợ một số ngân hàng đối tác làm ăn.
Cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng phối hợp với công đoàn công ty Cai Giang.
Đã liên lạc công ty mẹ ở Đài Loan tìm hướng giải quyết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Đồng Nai, Văn phòng Cơ quan Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về khắc phục hậu quả chất độc hóa học sau chiến tranh.
Ở Việt Nam, Văn phòng 701 phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Tổ chức hội thảo về đề cương dự án hỗ trợ người khuyết tật tại Việt Nam.
Tại 7 tỉnh bị phun giải chất da cam.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận đóng góp nhiều ý kiến về mục tiêu, nội dung hoạt động.
Cơ chế hợp tác cho đề cương dự án hỗ trợ người khuyết tật Việt Nam tại 7 tỉnh.
Gồm Đồng Nai, Tây Ninh, Bình Phước, Bình Định, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Dự án nhằm hiện thực hóa bản ghi nhận ý định hợp tác được ký kết giữa Văn phòng 700.
Và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ vào tháng 4 năm 2000.
Theo đó, cơ quan này sẽ tài trợ 50 triệu đô la Mỹ cho Việt Nam nhằm nâng cao năng lực.
Thực hiện các hoạt động chăm sóc sức khỏe, điều trị y tế, phục hồi chức năng.
Cải thiện chất lượng cuộc sống và bảo đảm hòa nhập xã hội cho người khuyết tật tại 7 tỉnh trên.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ có nhiều kinh nghiệm trong thực hiện các dự án.
Về chăm sóc sức khỏe, hỗ trợ y tế, sinh kế cho người khuyết tật.
Cơ quan này sẽ hỗ trợ Việt Nam về mọi mặt để dự án thành công.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức khởi công xây dựng Bệnh viện Lão Khoa.
Đây là bệnh viện lão khoa cấp tỉnh đầu tiên được xây dựng trên cả nước.
Và là bệnh viện lão khoa thứ hai sau Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Dự án xây dựng Bệnh viện Lão khoa tỉnh Quảng Ninh có tổng mức vốn đầu tư 429 tỷ đồng.
Với quy mô 200 giường bệnh do Sở Y tế làm chủ đầu tư.
Dự án có diện tích sàn 16 m hai bao gồm nhiều hạng mục.
Dự án được đầu tư đồng bộ cơ sở hạ tầng, cây xanh theo hướng thân thiện với môi trường.
Bảo đảm khí hậu và điều kiện chăm sóc tốt nhất cho người bệnh, đặc biệt là người cao tuổi.
Dự kiến dự án Bệnh viện Lão khoa Quảng Ninh sẽ hoàn thành vào cuối năm 2020.
Và đi vào hoạt động vào năm hai nghìn.
Trong 2 ngày là ngày 19 và ngày 20 tháng 8 tại.

Hội nghị quốc tế lần thứ tư về những tiến bộ công nghệ và nghiên cứu lâm sàng.
Trong y học chính xác được tổ chức tại Bệnh viện Bạch Mai.
Thu hút trên 30 chuyên gia hàng đầu quốc tế và trên 500 đại biểu là các thầy thuốc.
Nhà nghiên cứu về ung thư, sinh học phân tử, tế bào gốc.
Hội nghị quốc tế Transmed được tổ chức hàng năm tại Việt Nam.
Với mục tiêu cập nhật các tiến bộ công nghệ mới và các thành tựu toàn cầu.
Trong lĩnh vực gen, tế bào gốc, thúc đẩy nâng cao năng lực.
Hợp tác nghiên cứu quốc tế với các bệnh viện.
Và phát triển sự nghiệp cho thế hệ khoa học trẻ.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng là nơi để các nhà quản lý bệnh viện.
Các chuyên gia có cơ hội gặp gỡ, trao đổi thông tin.
Và chia sẻ kinh nghiệm về tiến bộ mới trong công nghệ gen và tế bào gốc.
Hiệu quả và ứng dụng trong chẩn đoán điều trị ung thư.
Góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ung thư.
Tại hội nghị quốc tế Transmed lần thứ tư.
Có khoảng 40 báo cáo khoa học mang tính chuyên sâu.
Tập trung cập nhật những tiến bộ mới nhất trên thế giới.
Trong lĩnh vực chẩn đoán, điều trị ung thư.
Bao gồm điều trị miễn dịch, trí tuệ nhân tạo trong y học.
Nghiên cứu ứng dụng tế bào gốc, tế bào iPS.
Gen trị liệu và thực hành lâm sàng điều trị miễn dịch ung thư.
Thưa quý vị, hiện nay tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ được cứu sống khoảng 20%.
Đó là do đột quỵ chỉ xử lý hiệu quả trong thời gian vàng.
Tức là từ 6 giờ sau khi xảy ra.
Nhưng đa phần người dân không nhận diện được.
Nên khi đưa đến bệnh viện đã trễ giờ vàng.
Tuy nhiên, hiện nay với việc ứng dụng công nghệ rapid.
Phần mềm trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị đột quỵ.
Đã cho phép kéo giãn thời gian vàng từ 6 giờ lên 24 giờ.
Tại Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mỗi tháng tiếp nhận khoảng 250 ca bệnh đột quỵ.
Trong số đó chỉ có 5% người bệnh được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Trong thời gian vàng, 95% còn lại bác sĩ sẽ không thể can thiệp được.
Tuy nhiên, khi đưa ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị đột quỵ vào hoạt động.
Người bệnh có thể kéo dài thời gian vàng lên đến 24 giờ, tức tăng 18 giờ so với trước.
Ngoài ra, kết quả hình ảnh chụp não của người bệnh được đưa vào phần mềm này.
Sẽ giúp các bác sĩ xác định những vùng não bị tổn thương.
Những vùng nhu mô não sẽ chết trong những giờ tiếp theo.
Vốn rất khó xác định bằng các phương pháp hình ảnh thông thường.
Từ đó bác sĩ sẽ đưa ra hướng điều trị phù hợp.
Việt Nam trở thành quốc gia thứ ba tại Đông Nam Á sau Thái Lan và Indonesia.
Áp dụng trí tuệ nhân tạo trong điều trị đột quỵ.
Hiện phần mềm này đã được ứng dụng tại 40 quốc gia.
Mang lại hiệu quả cho 250.000 bệnh nhân đột quỵ.
Trong phần tin thế giới, Tổng thống Afghanistan cam kết xóa sổ nơi trú ẩn của IS.
Nước sông Mekong đang lên.
Thái Lan chuẩn bị đối phó với lũ lụt.
Thưa quý vị, 2 ngày sau khi xảy ra vụ đánh bom đẫm máu.
Tại một đám cưới khiến 245 người thương vong.
Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani ngày hôm nay cam kết.
Xóa sổ tất cả nơi trú ẩn của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Tuyên bố của Tổng thống Ghani được đưa ra trong bối cảnh Afghanistan kỷ niệm 100 năm ngày độc lập.
Hiện nhiều người tỏ ý hoài nghi liệu một thỏa thuận giữa Mỹ và Taliban.
Nhằm chấm dứt xung đột kéo dài suốt gần 18 năm qua có mang lại hòa bình cho người dân Afghanistan hay không.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, năm 2018 là năm đẫm máu nhất tại Afghanistan.
Khi có ít nhất 3.804 dân thường thiệt mạng trong các vụ bạo lực, trong đó có 927 trẻ em.
Trong 7 tháng đầu năm 2019, các cuộc giao tranh tại đây đã khiến hơn 217.000 người.
Phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn, vấn đề cứu trợ nhân đạo trở nên cấp bách trên cả nước.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày hôm nay đã lên đường thăm chính thức Pháp.
Nhằm thảo luận thực trạng song phương và nhiều vấn đề thời sự quốc tế quan trọng.
Dự kiến trong chuyến thăm một ngày tới Pháp, Tổng thống Putin sẽ thảo luận với người đồng cấp nước chủ nhà Emmanuel Macron.
Về các giải pháp cải thiện quan hệ song phương và trao đổi ý kiến về nhiều vấn đề quốc tế quan trọng.
Như bảo đảm an ninh tại châu Âu, hợp tác giữa Nga và Liên minh châu Âu, kế hoạch hành động chung toàn diện JCPOA.
Cuộc khủng hoảng tại Syri, Ukraine, Libya.
Lĩnh vực kinh tế thương mại giữa hai nước ghi nhận chiều hướng đi lên.
Kết thúc năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều tăng 11%, đạt 17,2 tỷ đô la Mỹ.
Khối lượng vốn của Pháp đầu tư vào nền kinh tế Nga đạt hơn 18 tỷ đô la.
Hơn 600 doanh nghiệp Pháp đang hoạt động trên thị trường Nga.
Giới phân tích cho rằng chuyến thăm Pháp lần này của Tổng thống Putin có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ thúc đẩy quan hệ song phương mà còn tạo ra xung lực mới giúp tái khởi động quan hệ Nga EU.
Thưa quý vị.
Triều Tiên đang tăng cường quảng bá du lịch hướng vào các du khách châu Âu.
Trong nỗ lực đa dạng hóa và thu hút thêm du khách nước ngoài tới quốc gia này.
Công ty du lịch quốc tế Triều Tiên đang hợp tác với các công ty du lịch của một số nước.
Để thực hiện tour du lịch tới các địa điểm chính ở thủ đô Bình Nhưỡng và một số địa danh nổi tiếng của Triều Tiên.
Công ty này cũng cung cấp địa chỉ và số điện thoại liên hệ của các cơ quan sẽ thực hiện tour du lịch.
Bao gồm các cơ quan du lịch của Trung Quốc, Anh, Hà Lan, Thụy Điển và Séc.
Trong thời gian qua, du khách nước ngoài tới Triều Tiên đã lựa chọn các gói du lịch được liên kết.
Với các công ty chuyên tổ chức tour du lịch của Triều Tiên có trụ sở tại Trung Quốc.
Nhưng lần này là hợp tác với các công ty du lịch của châu Âu.
Năm qua, số du khách nước ngoài tới quốc gia này là hơn 200.000 lượt người.
Trong đó du khách người Trung Quốc chiếm trên
Nước sông Mekong đoạn chảy qua tỉnh Nakhon Phanom ở vùng Đông Bắc Thái Lan.
Giáp với Lào đang lên với tốc độ là khoảng 60 đến 70 cm mỗi ngày.
Trong khi nông dân đang vui mừng vì các cánh đồng trồng lúa thì đã được qua giai đoạn hạn hán.
Nhà chức trách các tỉnh thành thì lại khuyến cáo người dân là cần phải đề phòng lũ lụt.
Cũng như là sạt lở đất do nước lên.
Mực nước sông Mekong tại tỉnh Nakhon Phanom hiện ở mức khoảng 7 mét.
Nhưng vẫn thấp hơn điểm tràn bờ 6 m.
Tháng trước, mực nước tại tỉnh này có lúc đã xuống thấp kỷ lục khoảng 1,5 mét.
Thấp hơn điểm nước tràn bờ khoảng 11 mét.
Hiện nay, mực nước ở các phụ lưu chính.
Của sông Mekong đang lên do có mưa, làm dịu bớt tình trạng thiếu nước do thiếu mưa kéo dài.
Tuy nhiên, các máy bơm đã được lắp đặt tại nhiều địa điểm để thoát nước.
Nhằm ngăn chặn lụt lội tại các trung tâm kinh doanh, nông trại và cộng đồng dân cư.
Thưa quý vị, Viện Australia, cơ quan nghiên cứu chính sách hàng đầu của Australia.
Công bố một báo cáo cho biết hiện nước này là quốc gia đứng thứ ba trên thế giới.
Về xuất khẩu nhiên liệu hóa thạch, bao gồm than và khí đốt.
Trong khi Nga và Ả Rập Xê Út có tỷ trọng xuất khẩu nhiên liệu hóa thạch lớn nhất nhì thế giới.
Thì Australia đứng thứ ba với tỷ trọng 6,8% tính trên tiềm năng phát thải khí CO2.
Xuất khẩu nhiên liệu hóa thạch của nước này tương đương với Mỹ.
Nơi có dân số đông gấp 13 lần và tổng sản phẩm quốc nội lớn hơn gấp 15 lần.
Australia là nước xuất khẩu than lớn nhất thế giới, chiếm 29% tổng kim ngạch xuất khẩu than của toàn cầu.
Trong khi đó, Thủ tướng nước này Scott Morrison tuần trước.
Đã không chấp nhận đề xuất của các quốc đảo Thái Bình Dương.
Tại diễn đàn các quần đảo ở Thái Bình Dương được tổ chức.
Tại Tuvalu kêu gọi việc chuyển đổi từ than sang năng lượng tái tạo.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại thủ đô Bangkok, Thái Lan là ngày mở bán chính thức vé trận đấu vòng loại thứ hai.
World Cup 2022 giữa đội tuyển Thái Lan và Việt Nam.
Tuy nhiên, chỉ có 2.200 vé được dành cho cổ động viên Việt Nam và bán trực tiếp tại 13 điểm ở Bangkok.
Đây cũng là thông tin.
Tin cuối cùng trong chương trình thời sự 18 h 30 ngày hôm nay của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trận thư hùng giữa hai đội bóng đá hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Đã thu hút sự quan tâm rất lớn của người hâm mộ Thái Lan và Việt Nam.
Mặc dù vậy, với sức chứa chỉ gần 25.000 người của sân Thammasat.
Trận đấu đã gây nên cảnh sốt vé ở Thái Lan.
Theo quy định của FIFA, số lượng vé xem dành cho cổ động viên Việt Nam là hơn 2.200 chiếc.
Để mua được vé, người mua phải có hộ chiếu Việt Nam xuất trình tại điểm bán.
Và được mua tối đa 4 vé trên mỗi hộ chiếu với giá 650 bạt, khoảng 500.000 đồng một vé.
Trong khi giá vé dành cho cổ động viên Thái Lan có 3 mức giá là 200, 350 và cao nhất là 500 bạt.
Cho ghế có vị trí đẹp, tương đương 150.000, 266.000 và 380.000 đồng.
Nơi tôi đang đứng là một trong 13 điểm bán vé trận giữa Việt Nam và Thái Lan diễn ra hôm 5 tháng 9 tới đây.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của nhóm phóng viên chúng tôi.
Ngay sau khi mở bán, có tới hơn 10 địa điểm không có vé để bán ra.
Và rất nhiều người Việt đã phải xếp hàng từ sớm nhưng đành phải ra về tay trắng.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.
Theo Liên đoàn bóng đá Thái Lan, cùng với số vé mời cho nhà tài trợ.
Ban tổ chức đã bán hết 9.687 vé dành riêng cho cổ động viên nước nhà trong đợt đầu tiên.
Trong đợt 2 mở bán trực tuyến cho người hâm mộ Thái Lan vào ngày 11 tháng 8.
Hơn 9.600 vé được bán hết chỉ trong vòng 15 phút.
Ở đợt bán số vé còn lại lần này.
Ban tổ chức chỉ bán vé dành cho cổ động viên nhà ở các khán đài có mức giá rẻ nhất là 200 bạt.